Sử dụng vũ lực đe dọa nhằm chiếm đoạt số tiền 50 triệu đồng của người vay.
Hai đối tượng là Bùi Đức Thoát và Vũ Đình Chuẩn.
Cùng ở xã Đoàn Thượng, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Lộc khởi tố bắt tạm giam.
Theo tài liệu điều tra, trước đây do anh Lê Xuân Đình ở cùng xã Đoàn Thượng.
Có vay của Thoát hơn 100 triệu đồng nhưng anh Đình chưa trả được.
Sau nhiều lần đòi nợ nhưng không thành, ngày 19 tháng 1.
Thoát Sủ Thêm Chuẩn là đối tượng cộng cán từng có nhiều tiền án tiền sự.
Mang theo rìu đến nhà anh Đình, dùng lời nói vũ lực uy hiếp, đe dọa.
Nhằm chiếm đoạt số tiền 50 triệu đồng của gia đình anh Đình.
Xác định có dấu hiệu tội phạm, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Lộc.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng Thoát và Chuẩn.
Về tội cướp tài sản, đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.